Ngày bốn tháng 2, Công an tỉnh Nghệ An tiến hành khám xét tại trụ sở Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Nghệ An 3701S.
Ở số 72 đường Phan Bội Châu, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An và nơi làm việc của một phó giám đốc trung tâm này.
Sau khi khám xét, cơ quan công an đã lập biên bản, thu giữ và niêm phong nhiều tài liệu liên quan.
Một số phòng hồ sơ tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Nghệ An đã bị công an niêm phong, phục vụ công tác điều tra làm rõ.
Cùng thời điểm trên, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An phối hợp với cơ quan chức năng.
Đã khám xét nơi làm việc của ông Nguyễn Trinh Tài, chú ở thành phố Vinh, hiện là một trong bốn phó giám đốc tại Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới Nghệ An.
Cục Quản lý Thị trường tp Hải Phòng vừa phối hợp với lực lượng cảnh sát kinh tế, công an thành phố Hải Phòng.
Phát hiện thu giữ lô hàng lớn là thiết bị đo đường huyết có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Cụ thể, qua công tác nắm bắt thông tin, đội 4 Cục Quản lý Thị trường Hải Phòng phối hợp với lực lượng cảnh sát kinh tế, Công an thành phố Hải Phòng.
Đã phát hiện tại kho chứa hàng của công ty cổ phần vật tư trang thiết bị y tế Việt Pháp.
Tại địa chỉ số 170 Thư Trung, phường Đằng Lâm, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Có lô hàng thiết bị y tế không có hóa đơn, chứng từ, chứng minh nguồn gốc.
Gồm 200 máy đo đường huyết mang nhãn hiệu Onco EZ5, 197 máy đo đường huyết mang nhãn hiệu.
Oncoplus và một số thiết bị y tế khác, trị giá hàng hóa gần 1,2 tỷ đồng.
Trong đó, 197 sản phẩm là thiết bị đo đường huyết nhãn hiệu Oncoplus đã đóng gói.
Sang mới vỏ bao bì, nhãn mác và các tài liệu đi kèm không được sự đồng ý hay ủy quyền của chủ sở hữu nhãn hàng.
Bên cạnh đó, dựa trên kết quả thẩm định tra xác minh và giám định của Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an thành phố Hải Phòng.
Sản phẩm trên có vỏ hộp bao bì, tem nhãn rán trên sản phẩm và các tài liệu đi kèm là giả.
Hiện toàn bộ hồ sơ và tăng vật đã được Cục Quản lý Thị trường Hải Phòng chuyển giao cho cơ quan điều tra Công an thành phố Hải Phòng.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Cục Hàng không Việt Nam vừa ban hành kế hoạch phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả qua đường hàng không năm 2023.
Theo kế hoạch, Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu các đơn vị tiếp tục tăng cường kiểm tra, giám sát để phòng ngừa.
Kịp thời phát hiện, ngăn chặn, xử lý.

Cảng vụ hàng không miền Bắc, miền Trung, miền Nam có trách nhiệm giám sát, phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Của các cơ quan, đơn vị, tổ chức, cá nhân có liên quan thuộc khu vực quản lý, yêu cầu các doanh nghiệp hoạt động kinh doanh.
Trong khu vực cảng hàng không, sân bay, cam kết thực hiện nghiêm quy định về phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả qua đường hàng không.
Cùng với đó, các đơn vị tăng cường kiểm tra, giám sát tại các vị trí nhạy cảm như điểm kiểm tra an ninh hàng không.
Khu vực phục vụ hành lý, hàng hóa, khu vực sửa chữa, bảo dưỡng tàu bay, khu vực phục vụ tập kết đồ vật, dụng cụ của suất ăn phục vụ trên tàu bay.
Nhất là các chuyến bay quốc tế nhằm kịp thời phát hiện bắt giữ khi có hoạt động buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa bằng đường hàng không.
Phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai đang lập hồ sơ xử lý một phương tiện ghe gỗ.
Vận chuyển 15 mét khối cát trái phép trên tuyến sông Đồng Nai.
Trong khi đó, lực lượng cảnh sát môi trường công an tỉnh Tiền Giang phát hiện hai đối tượng điều khiển phương tiện thủy đang khai thác cát trái phép.
Trên tuyến kênh Nam Thôn, một nhánh của sông Tiền, đoạn chảy qua xã Long Trung, huyện Cai Lậy.
Đội cảnh sát đường thủy, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai phát hiện một ghe gỗ do ông Lê Tấn Lực.
Sinh năm 1978, quê ở Vĩnh Long điều khiển, vận chuyển khoảng 15 mét khối cát trên phương tiện.
Tại km 38 tuyến sông Đồng Nai, phường Quyết Thắng, thành phố Biên Hòa.
Qua kiểm tra, ông Lực không xuất trình được các loại giấy tờ liên quan đến phương tiện.
Người điều khiển phương tiện cũng như giấy tờ chứng minh nguồn gốc số cát đang được vận chuyển trên phương tiện.
Còn tại tỉnh Tiền Giang, trên tuyến kênh 5 thôn 1, nhánh của sông Tiền, đoạn chảy qua xã Long Trung, huyện Cai Lậy.
Khi phát hiện có lực lượng công an, hai đối tượng đang khai thác và vận chuyển cát trái phép đã điều khiển phương tiện thủy bỏ chạy.
và có hành vi chống đối.
Cụ thể, hai đối tượng đã dùng phương tiện đâm thẳng vào phương tiện truy đuổi của lực lượng làm nhiệm vụ.
Rồi nhảy xuống kênh năm thôn lẩn trốn.
Qua kiểm tra, số lượng cát khai thác trái phép từ lòng sông lên phương tiện vi phạm là gần 10 mét khối.
Tuy nhiên, sau vài giờ bỏ trốn, Trần Minh Tươi quê ở tỉnh Tiền Giang là người điều khiển phương tiện thủy.
Đã đến cơ quan công an đầu thú và thừa nhận hành vi khai thác khoáng sản trái phép.
Hiện cơ quan công an đang truy bắt đối tượng còn lại.
Chuyển sang các tin tức kinh tế đáng chú ý khác.
Thống kê trong tháng 1 năm 2023, trên cả nước có khoảng 530.000 lượt phương tiện được đăng kiểm.
Tăng hơn 24% so với cùng kỳ năm 2022.
Theo lãnh đạo Cục Đăng kiểm Việt Nam, với các giải pháp cấp bách được triển khai.
Đến nay, tình trạng ùn ứ tại các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới đã cơ bản được giải quyết.
Trong tháng 2 năm 2023, Cục Đăng kiểm Việt Nam sẽ tiếp tục duy trì các giải pháp cấp bách.
Bảo đảm ổn định trong hoạt động các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Hiện cả nước có 31 đơn vị đăng kiểm đang tạm dừng hoạt động.
Trong đó Hà Nội chiếm số lượng nhiều nhất với 11 trung tâm.
Tp hcm tạm dừng 6 trung tâm, Thái Bình tạm dừng 2 trung tâm.
Cục Hàng không Việt Nam cho biết trong tháng 1 năm 2023.
Sản lượng hành khách thông qua các cảng hàng không ghi nhận đạt hơn 9,8 triệu khách.
Tăng 13,8% so với tháng 12 năm 2022.
Theo đó, khách quốc tế đạt 2,3 triệu khách, tăng 10%.
Và khách nội địa đạt 7,5 triệu khách, tăng 15% so với tháng 12 năm 2022.
Trong số này, các hãng hàng không Việt Nam vận chuyển 4,85 triệu khách.
Tăng 13,4% so với tháng 12 năm 2022.
Về hàng hóa, sản lượng thông qua các cảng hàng không trong tháng đầu tiên của năm.

các hãng hàng không việt nam đạt hai ba triệu khách tăng mười ba bốn so với tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi hai
các hãng hàng không việt nam đạt hai ba triệu khách tăng mười ba bốn so với tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi hai

Vàng hóa nội địa đạt sản lượng 29 tấn, tăng 16,6% so với tháng 12 năm 2022.
Riêng trong 7 ngày Tết Nguyên đán Quý Mão 2023.
Tổng sản lượng thông qua các cảng hàng không đạt xấp xỉ 13.000 lần hạ cất cánh, tăng 39%. Hơn.
1,9 triệu hành khách, tăng 58.
Và hơn 7,6 nghìn tấn hàng hóa, giảm 11,6% so với cùng thời điểm.
Tết Nguyên đán năm 2022.
Là thành phố du lịch, thế nhưng thời gian qua, sản phẩm du lịch đường thủy tại thành phố Đà Nẵng.
Chỉ dừng lại khai thác trên sông Hàn và vài nhánh sông nhỏ.
Du lịch đường thủy trên biển chưa thực sự đầu tư khai thác đúng tiềm năng.
Cùng với sự kiện mở cửa đón khách du lịch.
Thành phố Đà Nẵng đã công bố mở 5 tuyến vận tải hành khách đường thủy nội địa.
Nhằm khai phá tiềm năng du lịch biển bằng sản phẩm du lịch chất lượng cao.
Theo đó, thành phố Đà Nẵng đã giới thiệu 5 tuyến đường thủy nội địa.
Phục vụ kinh doanh vận tải hành khách theo hợp đồng chuyến.
Kinh doanh vận chuyển khách du lịch từ sông Hàn hướng ra một số hòn đảo.
Nằm trong cụm bán đảo Sơn Trà và các tuyến ngược dòng sông Túy Loan.
Khám phá các vùng đất nông thôn yên bình, trù phú ở huyện Hòa Vang.
Nhằm tìm hiểu văn hóa và khám phá các du lịch sinh thái.
Tất cả các tuyến khởi hành và kết thúc tại cảng bến thủy nội địa được công bố theo quy định.
Thành phố cũng giao cho sở ngành, lực lượng biên phòng, công an giám sát hoạt động của các phương tiện thủy.
Đồng thời đảm bảo an toàn tuyệt đối cho du khách trên hành trình khám phá.

đồng thời đảm bảo an toàn tuyệt đối cho du khách trên hành trình khám phá
thành phố cũng giao cho sở ngành lực lượng biên phòng công an giám sát hoạt động của các phương tiện thủy

thành phố cũng giao cho sở ngành lực lượng biên phòng công an giám sát hoạt động của các phương tiện thủy
đồng thời đảm bảo an toàn tuyệt đối cho du khách trên hành trình khám phá

đồng thời đảm bảo an toàn tuyệt đối cho du khách trên hành trình khám phá

thành phố cũng giao cho sở ngành lực lượng biên phòng công an giám sát hoạt động của các phương tiện thủy

thành phố cũng giao cho sở ngành lực lượng biên phòng công an giám sát hoạt động của các phương tiện thủy

thành phố cũng giao cho sở ngành lực lượng biên phòng công an giám sát hoạt động của các phương tiện thủy
đồng thời đảm bảo an toàn tuyệt đối cho du khách trên hành trình khám phá

đồng thời đảm bảo an toàn tuyệt đối cho du khách trên hành trình khám phá

đồng thời đảm bảo an toàn tuyệt đối cho du khách trên hành trình khám phá

đồng thời đảm bảo an toàn tuyệt đối cho du khách trên hành trình khám phá
thành phố cũng giao cho sở ngành lực lượng biên phòng công an giám sát hoạt động của các phương tiện thủy
đồng thời đảm bảo an toàn tuyệt đối cho du khách trên hành trình khám phá

đồng thời đảm bảo an toàn tuyệt đối cho du khách trên hành trình khám phá

đồng thời đảm bảo an toàn tuyệt đối cho du khách trên hành trình khám phá
Các đồ cúng lễ cũng được các tiểu thương bày bán đa dạng và phong phú.
Theo nhiều người đi lễ, năm nay giá các mặt hàng phục vụ cho ngày rằm tháng Giêng không có nhiều biến động mà tương đối bình ổn.
Như hoa sen có giá 50.000 đồng đến 70.000 đồng một bó, vòng hoa nhài đeo tay cầu may có giá 10.000 đồng một vòng.
Cành vàng lá có giá khoảng 20 đồng một cành.
Tuy nhiên năm nay do tình hình kinh tế khó khăn nên người dân cũng thắt chặt chi tiêu, không mua sắm nhiều mà chỉ đến lễ chùa cầu may là chính.
Năm nay mọi người sẽ đơn giản hơn, có nghĩa chỉ đến thắp một nén nhang hoặc là mua một chút hoa thôi, không có lãng phí hoặc là mình sẽ không có đốt nhiều tiền vàng như trước nữa.
Chùa năm nay thì mình cầu xin cho sức khỏe, bình an cho gia đình hai bên nội ngoại.
Năm nay thì mình thấy không khí ở chùa thì rất chi là đông, khách thập phương đến cũng rất chi là nhiều.
Năm nay thì đa dạng nhưng mà giá thành thì cũng bình ổn thôi.
Vì mình cũng đi lễ từ Bắc trong Nam đi cũng rất nhiều từ đầu năm đến giờ.
Lễ năm nay dân mình cũng sôi động, so với mọi năm thì cũng sôi động.
Giá thành cũng thấy bình thường, cũng không đắt lắm.
Tất nhiên là mọi người đến chùa cầu mong thì cũng muốn mang một cái lễ gì đó.
Đến để cầu mong cho gia đình nhà mình, cầu cho một năm mới an khang, an yên cả một năm cho gia đình nhà mình vậy thôi.
Còn tại các chợ truyền thống như chợ Bến Thành, chợ Tân Định quận 1.
Từ sáng sớm, các quầy sạp bán đồ cúng như gà, hoa quả, xôi, vàng mã đã nhộn nhịp.
Một số tiểu thương tại các chợ này, nguồn cung các mặt hàng rau củ quả, mặt hàng tươi sống khá dồi dào và giá không tăng.
Chỉ có trái cây và hoa tươi tăng giá khoảng 20% so với ngày thường.
Cụ thể hoa cúc vàng giao động từ 20.000 đến 30.000 đồng một bó, hoa vạn thọ 10.000 đến 30.000 đồng một bó.
Hoa đồng tiền có giá 45.000 đồng một bó, dưa lễ 18.000 đồng một trái, trầu cau 25.000 đồng một gói. Cái lượng khách thì hôm nay tại vì ngày nhằm ngày thứ bảy chủ nhật, người ta đi chùa nhiều quá, thành ra lượng khách nó vắng, chứ mọi khi là rằm với mùng 1 là lượng khách cũng đông lắm. Mà tại vì hôm nay là thứ bảy.
cụ thể hoa cút vàng giao động từ hai mươi đến ba mươi đồng một bó dưa lễ mười tám đồng một trái trầu cao hai mươi năm đồng một trái trầu cao hai mươi năm đồng một trái trầu cao hai mươi năm đồng một trái
Có thể giảm một phân nửa đi, chứ còn mọi năm thì bán buôn thì khách hàng đặt hàng thì cũng có khách hàng đặt, năm nay không có ai đặt hết trơn.
Còn tại chợ hoa Hồ Thị Kỷ, quận 10, chợ hoa đầu mối lớn nhất tp hcm trong ngày rằm năm nay.
Lượng hoa về chợ tăng mạnh, giá hoa vẫn ở mức bình ổn, như hoa cúc với giá 45.000 đồng một bó, hoa ly 80.000 đồng một bó.
Tuy nhiên, theo các tiểu thương tại đây, hoa tươi đợt này về chợ khá đẹp.
Bông rất đều và giá cũng rẻ hơn rất nhiều so với dịp trước Tết, nhưng thị trường bán tương đối chậm, lượng khách chỉ đạt 70% so với cùng kỳ.
Kính thưa quý vị, gần đây Bộ Tư pháp đang hoàn thiện dự thảo chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2024, điều chỉnh năm 2023 của Chính phủ.
Và một trong những nội dung quan trọng nhất của dự thảo là áp dụng thuế suất cao hơn với giao dịch bất động sản mà người bán có thời gian nắm giữ ngắn.
Hay còn gọi là lướt sóng, nhằm hạn chế tình trạng đầu cơ dẫn đến bong bóng bất động sản.
Về việc áp thuế cao hơn với giao dịch lướt sóng có hạn chế được tình trạng đầu cơ hay không? Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Trong vòng 10 năm qua, tổng diện tích nhà ở toàn quốc tăng 1,6 lần.
tăng từ một năm lần đến một năm lần
4 tỷ m hai lên khoảng 2,3 tỷ m hai, bình quân mỗi năm tăng khoảng 60 triệu m hai.
Trong khi diện tích nhà ở toàn quốc đang ngày một tăng lên, thì người lao động, người thu nhập thấp lại ngày càng khó mua được nhà ở.
Nguyên nhân dẫn đến tình trạng này một phần bắt nguồn từ việc có dấu hiệu đầu cơ đất đai.
Rõ nhất là tình trạng người sở hữu nhiều nhà đất mà không dùng để ở hoặc không sử dụng để sản xuất.
Nhằm hạn chế tình trạng này, Bộ Tư pháp đã đề xuất đánh thuế cao với những cá nhân lướt sóng.
Tuy vậy, đề xuất này cũng nhận được những ý kiến trái chiều trước khi được đưa vào áp dụng thực tiễn. Theo tôi thì cái đề xuất này cũng khá là hợp lý, tại vì thật ra thì đã nhiều nước trên thế giới đã áp dụng cái dự luật này rồi, chứ không phải là Việt Nam không phải là nơi đầu tiên. Thực tế thì 1-2 năm trở lại đây, các nhà đầu
Cũng đã chú trọng hơn đầu tư vào các loại hình bất động sản có thể sinh lời trong vòng từ 1 tới 3 năm. Thậm chí có nhiều nhà đầu tư họ đầu tư vào các quỹ đất kỳ vọng vào có thể là 5 năm, 10 năm mới sinh lời, họ vẫn đầu tư. Cái đó thì cần phải cân nhắc rất là kỹ lưỡng trong cái khía cạnh mà đất nước mình là đất nước đang phát triển, cần thiết để mà phát triển thì nó kéo theo những hệ lụy đi kèm.
Chính vì vậy mà cái mặt nào nó cũng tốt và có mặt xấu.
Và cái việc mà công bằng xã hội là cần thiết, vì vậy mà tôi nghĩ là đánh thuế là cần thiết.
Nhưng mà mức bao nhiêu và khi nào làm đó là cần phải cân nhắc và hoàn thiện.
Cái thứ hai là cái việc can thiệp của nhà nước trong cái việc đầu cơ thì chúng ta cũng đang có những cái chính sách để giảm đầu cơ.
Thì cái đó cũng là chúng ta đang từng bước.
Thực hiện. Bên cạnh đó thì cái quan trọng là phải có nhiều cái nhà ở cho người nhà ở thực để họ thực hiện.
Thì cái đó là cái cần thiết mà phải bung ra.
Nếu mà chúng ta có nhiều sản phẩm cho người ở thực ra đời thì cái đối tượng đầu cơ nó sẽ giảm thôi.
Bởi vì cái đối tượng mà mua nhà ở thực họ có sản phẩm thì không có ý gì mà họ không thực hiện.
Họ không cần thiết phải mua qua những người khác.
Mặc dù đã có những quy định về việc hạn chế đầu cơ, nhưng vì lợi nhuận từ việc lướt sóng cao.
Nên nhiều nhà đầu tư lướt sóng vẫn tìm cách lách.
Luật, tình trạng giao dịch ngầm giữa người mua và người bán vẫn xảy ra.
Khiến các cơ quan quản lý nhà nước gặp khó khăn trong kiểm soát.
Hiện giờ về góc độ pháp lý nó chưa có bất kỳ một cái văn bản quy phạm pháp luật nào.
Có xác định một cái tiêu chí thế nào là nhà đầu cơ lướt sóng.
Và cũng chưa có một cái công cụ nào hoặc là một cái chế tài nào để ngăn ngừa về cái hiện tượng đó.
Hiện giờ nếu mà cho rằng là nhà đầu cơ lướt sóng.
Là thí dụ họ có từ hai cái bất động sản trở lên.
Thì lấy cái tiêu chí đó để làm cái căn cứ để chúng ta đánh thuế.
Thì rõ ràng là thứ nhất là cái việc này đó là họ sẽ lách bằng cách họ nhờ người khác đứng tên.
Hoặc là bây giờ cho rằng nhà đầu cơ lướt sóng là khi họ mua cái bất động sản đó.
Thí dụ đất nền hoặc là căn hộ.
Rồi họ sẽ chuyển nhượng không quá 6 tháng kể từ điểm đó thì cho đó là lướt sóng.
Thì rất đơn giản, họ sẽ không đứng tên trực tiếp.
Họ vẫn để đứng tên chủ của chủ đầu tư.
Cho nên là việc này theo tôi.
Là cần phải có thời gian chuẩn bị cần thiết và đưa ra những mặt được và không được.
Để tránh tình trạng phổ biến như hiện nay là khi luật đưa ra.
Thì lại không đi vào thực tiễn của cuộc sống, lại nhiều lúc lại có tác dụng ngược trở lại.
Các chuyên gia cho rằng bản chất việc tăng giá bất động sản thời gian qua.
Nguyên nhân chính vẫn do nghẽn thủ tục pháp lý.
Dự án chậm trễ làm tắc nghẽn nguồn cung, tăng chi phí vốn.
Công cụ thuế và phí hiện nay chưa phát huy được nhiều giá trị.
Trong việc xử lý trốn thuế chuyển nhượng, giao dịch bất động sản.
Do vậy, việc xây dựng chính sách cần đảm bảo cho sự phát triển ổn định và điều tiết thị trường.